Trong dự thảo chỉ thị mới, tp hcm cho phép mở cửa nhiều hoạt động với yêu cầu cụ thể về vaccine và xét nghiệm.
Tuy nhiên bên cạnh đó, một số hoạt động tiếp tục dừng vì có khả năng lây nhiễm cao.
Vừa qua, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tp Hcm Lê Hòa Bình vừa ký văn bản khẩn gửi các quận huyện trên địa bàn thành phố.
Đề nghị góp ý dự thảo chỉ thị về điều chỉnh các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả COVID-19 và phục hồi kinh tế xã hội.
Theo dự thảo, từ giờ ngày 1 tháng 10, tp hcm từng bước nới lỏng giãn cách xã hội, tương ứng với cấp độ được đánh giá theo hướng dẫn tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả với dịch của Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống covid mười chín.
Dự kiến cho hoạt động sản xuất, kinh doanh được tổ chức ngoài trời, trong nhà, hội họp, tập huấn, hội thảo, tập trung tối đa 10 người.
Người nếu 100% người tham gia tiêm đủ hai liều vaccine hoặc khỏi covid mười chín.
Tổ chức cá nhân sản xuất, kinh doanh sử dụng toàn bộ lao động trực tiếp có thẻ xanh COVID-19 được tham gia các hoạt động với điều kiện đảm bảo phòng chống dịch của ngành y tế và các bộ tiêu chí đánh giá an toàn trên các lĩnh vực.
Trong đó, đáng chú ý, các hoạt động tiếp tục tạm dừng gồm hoạt động kinh doanh có khả năng lây nhiễm cao như quán bar, spa, massage, dịch vụ làm đẹp, dịch vụ ăn uống tại chỗ, rạp chiếu phim, vũ trường, karaoke, trò chơi điện tử.

Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.